Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 26 tháng 8, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân chia tay đoàn y bác sĩ của bệnh viện lên đường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Đây là đợt chi viện thứ hai của Bệnh viện 199 nhằm góp phần chung sức cùng thành phố Hồ Chí Minh sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Đoàn y bác sĩ bệnh viện 199 chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh gồm 17 người, trong đó có 6 bác sĩ, 11 điều dưỡng kỹ thuật viên đã có kinh nghiệm chống dịch tại Đà Nẵng.
Phụ trách nhiều lĩnh vực từ ngoại khoa, nội khoa, hồi sức cấp cứu, y học nhiệt đới.
Trong đợt chi viện thứ hai này, đoàn y tế Bệnh viện 199 sẽ phối hợp với Bệnh viện 30 tháng 4 và Bệnh viện 19 tháng 8.
Đảm trách nhiệm vụ trực tiếp điều trị cho các bệnh nhân mắc Covid-19 tại bệnh viện dã chiến của Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đợt này là bệnh viện 9 để tăng cường được hai cho bệnh viện dã chiến của Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bệnh viện với.
Quy mô bệnh viện với quy mô là 300 giường thì giai đoạn 1 là triển khai 100 giường.
Thì với đội ngũ là khoảng 100 cán bộ chiến sĩ, nhân viên y tế.
Thì trong đó là bệnh viện 199 là vì đợt 1 đi 53 đồng chí, hiện nay có còn 20 đồng chí là chưa về.
Ở Thành phố Hồ Chí Minh nên đợt này là viện 119 chỉ có 17 đồng chí.
Riêng bản thân tôi là đồng chí phó giám đốc bệnh viện, cũng là phó giám đốc phụ trách chuyên môn của bệnh viện dã chiến.
Thì đợt này nó có một cái đặc thù là điều trị cho cả bệnh nhân nặng.
Với một quy mô là khoảng 25 máy thở và hai cái máy siêu lọc.
Thì chúng ta đã xác định là điều trị bệnh nhân nặng tại cái bệnh viện dã chiến này.
Trước khi lên đường, toàn bộ đội ngũ y bác sĩ đã được xét nghiệm SARS CoV-2.
Và tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid 19.
Đồng đội của mình thì cũng cả áo xanh, áo trắng cũng như các màu áo khác.
Thì cũng đang căng mình chống dịch ở trong thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bản thân mình cũng như cả đoàn xác định.
Sẽ vô trong đó, hy vọng là góp một phần sức lực nhỏ bé của mình.
Để mong mang lại cuộc sống bình yên sớm nhất cho nhân dân.
Thì cũng sẽ quyết tâm hết sức, làm hết sức những gì mà mình có thể đóng góp được.
Thì mình cũng sẽ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ sớm nhất để sớm ngày trở về với lại gia đình.
Tổng cộng trong hai đợt chi viện, Bệnh viện 199 đã đưa 70 cán bộ chiến sĩ.
Vào thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ chống dịch.
Với tinh thần sung phong và trách nhiệm của những người chiến sĩ hai màu áo.
Đoàn y bác sĩ bệnh viện 199 sẵn sàng nhận bất cứ nhiệm vụ nào.
Và quyết tâm ở lại cho đến khi hết dịch.
Thưa quý vị, suốt gần 4 tháng qua, hàng ngàn lượt cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Quảng Nam.
Đã bám chốt kiểm soát trước diễn biến dịch covid mười chín.
Phải thêm nhiều đêm trắng bền bỉ bám chốt kiểm dịch.
Dù phải thêm những ngày dài mướt mải mồ hôi dưới cái nắng rát bỏng của miền Trung.
Gió Lào, cán bộ chiến sĩ công an Quảng Nam vẫn luôn vững vàng trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Với họ, phía trước là nhiệm vụ, sau lưng là an toàn của từng xóm làng, khu phố và của từng người dân.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh đèo Lò So, giáp tỉnh Kon Tum, cửa ngõ phía tây nam của tỉnh Quảng Nam.
Hơn 3 tháng qua, từ khi chốt kiểm soát phòng chống dịch được kích hoạt trở lại.
Hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ công an đã cùng lực lượng tình nguyện viên, y tế bám chốt làm nhiệm vụ.
Trong điều kiện hết sức khó khăn, không nhà ở, không điện.
Những bữa ăn vội với thực phẩm mua được từ những chợ di động hay sự hỗ trợ của đồng bào nơi đóng chân.
Mưa rông chiều nơi miền núi rầm rập đổ xuống hay cái nóng hắt lên gần 40 độ từ mặt đường nhựa xuyên ca trực.
Đã quá quen với tổ kiểm soát.
Hiện chốt được rời xuống cách vị trí cũ hơn 10 cây số, điều kiện công tác tốt hơn.
Tuy nhiên, cường độ công việc và cả những nguy cơ anh em luôn phải đối mặt lại nhiều hơn.
Là đặt ở chân đèo Lò Xo, cách đây mười mấy cây số nữa.
Nên trên đó là không có điện, không có mạng, không có chỗ ăn ở.
Vừa qua thì ban chỉ huy huyện đã thuê được căn nhà ở đây.
Tỉnh Quảng Nam có gần 100 chốt kiểm soát dịch bệnh đang hoạt động trên toàn địa bàn.
Tại các chốt kiểm dịch, lực lượng công an được giao nhiệm vụ chủ công thực hiện nhiệm vụ.
Mỗi ngày có hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng công an trực chiến.
Tại các chốt kiểm soát phòng dịch, kiểm soát người và phương tiện qua chốt.
Có thể khẳng định rằng là cái sự gian khó của anh em công an, lực lượng công an từ tỉnh.
Cho đến công an chính quy ở xã đều phải thường xuyên ngày đêm trực canh gác ở các cái điểm chốt mà tỉnh đã đặt ra.
Màu áo chiến sĩ công an vẫn đẫm mồ hôi mỗi ngày hay những đêm trắng nối dài vì nhiệm vụ.
Cuộc chiến chống dịch vẫn còn dài, áp lực công việc vẫn còn nặng nề, khó khăn hơn.
Và trong gian khó, người chiến sĩ Công an Nhân dân Quảng Nam luôn thể hiện bản lĩnh, tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Bởi với họ, phía trước là nhiệm vụ, sau lưng là an toàn của từng xóm làng, khu phố, của từng người dân.
Vâng thưa quý vị, trong những ngày này thì lực lượng công an các cấp đều đang tập trung mọi nguồn lực để chung tay cùng cả hệ thống chính trị đẩy lùi dịch bệnh.
Và trong quá trình làm nhiệm vụ thì những hành động đẹp của các cán bộ chiến sĩ công an giữa tâm dịch, kịp thời hỗ trợ người dân khi cần cũng đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Đó là những câu chuyện hết sức bình dị, chân thật nhưng mà mang nhiều ý nghĩa về tinh thần trách nhiệm của những người chiến sĩ công an với nhân dân.
Và câu chuyện ngắn ngay sau đây được ghi nhận tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang trong những ngày giãn cách xã hội này.
Nhớ lại câu chuyện vừa xảy ra với gia đình mình.
Anh Nguyễn Văn Hậu vẫn chưa hết lo lắng.
Vợ anh mang căn bệnh phù não, bất ngờ trở bệnh.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, gia đình lại không có phương tiện.
Trong tình thế cấp bách, chỉ sau cuộc điện thoại cho công an phường Mỹ Thạnh, các chiến sĩ công an đã nhanh chóng đến, kịp thời đưa vợ anh đi cấp cứu.
Ông Thắng bây giờ chuyển đi lên bệnh viện nhưng mà bây giờ mình đâu có phương tiện để mà chuyển được.
Tại vì Chinh nằm bất động rồi.
Thì nếu mà không có được công an phường đưa đi.
Thì vợ mình chắc, vợ tôi chắc lâm nguy.
Biết được hoàn cảnh khó khăn, các cán bộ chiến sĩ công an còn hỗ trợ gia đình anh Nguyễn Văn Hậu 3,5 triệu đồng.
Chú đáo sắp xếp mọi thứ ổn thỏa, các cán bộ chiến sĩ lại vội vã trở về cùng đồng chí đồng đội thực hiện nhiệm vụ của mình.
Những lời cảm ơn cùng tình cảm chân thành của người dân chính là nguồn động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Khi mình là một cán bộ chiến sĩ công an dân mà mình làm thực hiện được những hành động giúp đỡ cho những người dân khi mà họ cần thiết.
Là trong cái thời buổi dịch khó khăn thì mình cảm thấy vui và tự hào.
Mặc dù rất là khó khăn vất vả, tuy nhiên trước những cái yêu cầu sự của người dân thì đối với cán bộ chiến sĩ công an phường thì luôn vui vẻ.
Là sẵn sàng.
Bất cứ giờ nào, thời tiết thế nào thì chúng tôi luôn là đến để hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Vì đây là cái việc làm mà lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng công an thành phố Long Xuyên và công an phường Mỹ Thạnh nói riêng.
Chúng tôi đang thực hiện theo cái là việc mà học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh vì nhân dân phục vụ.
Những câu chuyện bình dị, đời thường nhưng thật đẹp đẽ.
Đó cũng là minh chứng rõ nét về tinh thần trách nhiệm, tận tụy, hết lòng vì công việc, vì nhân dân của mỗi người chiến sĩ công an.
Đồng thời khẳng định chuyến công du của Phó Tổng thống Kamala.
Harris tới Việt Nam thể hiện cam kết sâu sắc của Hoa Kỳ không chỉ đối với khu vực mà còn đối với mối quan hệ hai nước.
Theo thông cáo, trong chuyến công du tới Việt Nam, Phó Tổng thống Kamala Harris đã tái khẳng định cam kết của Hoa Kỳ đối với một Việt Nam mạnh mẽ, thịnh vượng và độc lập.
Đối với vấn đề COVID-19 và an ninh y tế, Phó Tổng thống Harris củng cố cam kết của Hoa Kỳ trong việc dẫn đầu thế giới chấm dứt đại.
Dịch COVID-19. Bà Harris đã thông báo về việc tài trợ thêm vaccine ngừa COVID-19 cho Việt Nam.
Hỗ trợ quan trọng cho việc phân phối vaccine và việc mở văn phòng khu vực Đông Nam Á của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Hoa Kỳ CDC tại Hà Nội để tăng cường hợp tác an ninh y tế.
Phó Tổng thống Harris cùng các nhà lãnh đạo Việt Nam cũng nhất trí về tầm quan trọng của việc chống khủng hoảng khí hậu, tăng cường khả năng chống chịu và hợp tác hướng tới một tương lai năng lượng sạch.
Về việc hỗ trợ phát triển và tiếp cận thị trường, Phó Tổng thống Harris nhấn mạnh những nỗ lực của chính quyền Hoa Kỳ nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và cơ hội.
Phó Tổng thống Harris cũng cam kết với các nhà lãnh đạo chính phủ Việt Nam quyết tâm của Hoa Kỳ trong việc tiếp tục khắc phục hậu quả chiến tranh.
Bên cạnh đó, Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng lực thực thi pháp luật và an ninh hàng hải, cải.